Và để góp phần khắc phục hậu quả của cơn bão số 10, chiều qua tỉnh đoàn Thanh Hóa đã chỉ đạo hơn 1.300 đoàn viên, thanh niên, học sinh tham gia tình nguyện thu hoạch lúa giúp nhân dân.
Tại các huyện Yên Định, Thiệu Hóa, Triệu Sơn, Nông Cống, Thạch Thành, Thọ Xuân, Đông Sơn, Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, các đoàn viên, thanh niên, học sinh đã tình nguyện xuống đồng.
Giúp nông dân các địa phương gặt gần 40 hectare lúa mùa bị ngập úng do mưa lũ kéo dài, hạn chế tối đa thiệt hại cho nhân dân.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên cũng phối hợp với các đoàn thể tại địa phương rà soát lại diện tích đã đến thời gian thu hoạch.
Huy động và bố trí lực lượng hợp lý để giúp các hộ dân thu hoạch vụ mùa, bảo đảm hiệu quả thiết thực, tích cực tham gia giúp đỡ nhiều gia đình dọn dẹp.
Tu bổ lại nhà cửa, các công trình phụ để ứng phó kịp thời với tình hình mưa bão.